Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng đề nghị các cơ sở thờ tự không tụ tập đông người, yêu cầu chính quyền địa phương nghiêm khắc nhắc nhở vấn đề này để bảo vệ cho người dân. Hôm qua phòng
Yêu cầu chính quyền địa phương và công an phải đi từng ngõ, gõ từng nhà và công an địa phương phải cung cấp ngay danh sách các hộ gia đình có người ở nước ngoài về từ mùng 8 tháng 3.
Bộ Công an cung cấp thông tin của mọi người dân cho cơ quan y tế để xác định những người tiếp xúc, tránh sự lây lan trong nhân dân.
Về mua sắm, Thủ tướng giao ban chỉ đạo xem xét xử lý việc mua sắm công khai, minh bạch, kịp thời, chống tham ô tham nhũng.
Bộ Tư pháp nghiên cứu ban hành một số chỉ đạo theo tình hình mới.
Bộ Y tế nêu kinh phí tổng quát để báo cáo các cơ quan chức năng.
Thủ tướng đồng ý việc mở rộng xã hội hóa trong điều kiện cách ly tập trung, đóng góp tự nguyện.
Các hãng hàng không cần tiếp thu các ý kiến tại cuộc họp để có biện pháp hữu hiệu để hạn chế người vào Việt Nam.
Chuyến bay nội địa cũng phải được kiểm tra.

Bộ Y tế có trách nhiệm khẩn trương triển khai xét nghiệm nhanh tại các khu cách ly.
Tại cộng đồng để sàng lọc người nhiễm Covid-19, hạn chế thấp nhất nguy cơ lây nhiễm.
Thủ tướng đồng ý đề xuất của Bộ Y tế và Bộ Tài chính về hỗ trợ địa phương trong công tác phòng chống dịch.
Về người Việt Nam ở nước ngoài về nước, Thủ tướng bày tỏ quan điểm Việt Nam kiên trì thực hiện nguyên tắc chống dịch.
Ngăn chặn, phát hiện, cách ly, khoanh vùng dập dịch.
Để các đồng chí dễ vận dụng, cách ly tập trung tại khách sạn, ưu tiên cách ly đối với người.
Đối với các khu cách ly tập trung, đề nghị tập thể cá nhân ủng hộ cho công tác phòng chống dịch ủng hộ.
Theo cái tinh thần là tự nguyện.
Máy xét nghiệm và test kit xét nghiệm nếu sản phẩm trong nước đảm bảo chất lượng.
Thì tập trung mua sản phẩm trong nước phục vụ công tác phòng chống dịch.
Xử lý nghiêm các trường hợp không cách ly, không khai báo.
xử lý nghiêm các trường hợp không cách ly không khai báo
Thủ tướng yêu cầu ngành y tế cần công bố phác đồ điều trị để tập huấn cho các địa phương một cách chủ động.
Với thành công ban đầu và những cố gắng hiện nay, Thủ tướng yêu cầu các cấp, các ngành và người dân.
Cần tiếp tục cố gắng hơn nữa, ý thức hơn nữa ngăn chặn dịch lây lan ra cộng đồng.
Với quyết tâm đó, Việt Nam sẽ có thể đạt được kết quả thành công trong phòng chống dịch COVID-19.
Chiều tối nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc điện đàm với Thủ tướng Séc Andrej Babis.
Về hợp tác giữa hai nước trong phòng chống đại dịch COVID-19.
Tại cuộc hội đàm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị chính phủ Séc tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi.
Để cộng đồng người Việt Nam ổn định cuộc sống trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 hiện nay.
Thủ tướng khẳng định sẽ chỉ đạo các bộ ngành liên quan tạo điều kiện thuận lợi.
Để Séc có thể đưa công dân về nước theo yêu cầu.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam sẵn sàng hợp tác với Séc về trang thiết bị y tế.
Để hai nước cùng vượt qua khó khăn trong giai đoạn hiện nay.
Nhân dịp này, Thủ tướng trân trọng mời Thủ tướng Séc thăm chính thức Việt Nam trong thời gian tới.
Thủ tướng Andrej Babis đã vui vẻ nhận lời.
Thưa quý vị, Việt Nam đã ghi nhận 123 người mắc COVID-19.
Bệnh nhân số 122, bệnh nhân nữ 24 tuổi, quốc tịch Việt Nam, quê quán ở huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Bệnh nhân là nhân viên quán rượu tại Bangkok, Thái Lan, có tiếp xúc với nhiều người không đeo khẩu trang.
Ngày 20 tháng 3, bệnh nhân lên chuyến bay số hiệu TG947 ghế 20D về đến cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng vào lúc 12 giờ 20 phút.
Lúc 14 giờ cùng ngày, bệnh nhân được cách ly tại Trung tâm Giáo dục Quốc phòng ở phòng số 17.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Đà Nẵng lấy mẫu xét nghiệm và cho kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.
Bệnh nhân số 123, bệnh nhân nữ 17 tuổi, quốc tịch Việt Nam, trú tại huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre.
Bệnh nhân sống tại Malaysia được 3 đến 4 tháng nay.
Ngày 17 tháng 3, bệnh nhân từ Malaysia sang Brunei trên chuyến bay của hãng hàng không Royal Brunei Airlines, số hiệu là BI 381, số ghế 27K.
Tới sân bay Tân Sơn Nhất buổi trưa cùng ngày.
Bệnh nhân về Bến Tre trên chuyến xe lúc 15h30 chiều ngày 17 tháng 3 của nhà xe Công Tạo và được bạn đón về nhà, tự cách ly tại nhà.
Số người tiếp xúc khi cách ly tại nhà là 2 người và hiện chưa có dấu hiệu bệnh.
Hiện bệnh nhân được chuyển cách ly y tế tại Trung tâm Y tế huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre.
Thưa quý vị, chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Chiều nay ngày 23 tháng 3, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội đã tiến hành họp giao ban định kỳ.
Tại cuộc họp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đề nghị các quận huyện bằng mọi biện pháp.
Phải phát hiện sớm các trường hợp nghi ngờ, xét nghiệm nhanh và tổ chức cách ly nguồn bệnh.
Bên cạnh đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội tiếp tục khuyến cáo người dân từ nay đến ngày năm tháng 4.
Nếu không có việc gì quan trọng nên hạn chế ra đường. Nếu phải ra ngoài phải đeo khẩu trang nghiêm túc và giữ khoảng cách với nhau.
Ông Nguyễn Đức Trung cho biết, hiện nay những người cách ly tập trung được bảo đảm các điều kiện.
Vì vậy các gia đình có thân nhân đang cách ly tập trung không nên gửi đồ đạc.
Các đơn vị quản lý cũng không nhận các đồ ăn, đồ dùng mà người nhà gửi cho người đang thực hiện cách ly.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng đề nghị công an thành phố phải bố trí riêng đối với những trường hợp phạm nhân mới vào.
Không để ở chung với các trường hợp cũ. Đồng thời giảm thăm phạm nhân trong giai đoạn này.
Thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Thành phố Hà Nội đã phát triển ứng dụng hỗ trợ phòng chống dịch COVID-19 trên điện thoại di động với tên gọi Hà Nội Smart City.
Với ứng dụng này, người dân có thể nhận được cảnh báo các khu vực có nguy cơ cao về dịch bệnh trên địa bàn Hà Nội.
Từ dữ liệu trên ứng dụng là cơ sở để người dân chủ động phòng và tránh lây lan COVID-19.
Ngay sau khi có mặt trên cả hai kho ứng dụng.
Chị Đỗ Bích Ngọc ở Đống Đa, Hà Nội đã tải ứng dụng Hà Nội Smart City về chiếc điện thoại của mình để theo dõi tình hình dịch bệnh.
Ngoài chức năng là một cổng thông tin về dịch bệnh.
Ứng dụng này còn cho phép theo dõi diễn biến tình hình dịch COVID-19.
Giám sát các trường hợp thuộc diện phải cách ly, cảnh báo khu vực có người nhiễm bệnh bằng bản đồ trực quan như thế này.
Với cái app Hà Nội Smart City này thì mình cảm thấy rất là hữu dụng.
Bởi vì khi mà mình tải xuống thì mình có thể theo dõi được tất cả cái lộ trình của những người đã bị nhiễm.
Và cũng theo dõi được những ca nhiễm từ F1 đến F4 và F5.
Từ đó thì mình có một cái cơ sở để mình có thể tự bảo đảm được cái sức khỏe của mình cũng như là trong cộng đồng.
Tôi thấy ứng dụng này rất là hữu ích.
Trong thời điểm dịch đang bùng phát như hiện nay.
Thông qua ứng dụng tôi có thể phát hiện ra những vùng dịch đang đi cách ly.
Những địa điểm cần tránh.
Để đưa ra những biện pháp cho mình trong thời điểm hiện tại.
Những người bị cách ly sẽ phải khai báo vào ứng dụng.
Dựa vào bản đồ GPS, những người này chỉ được di chuyển trong phạm vi bán kính 30 mét.
Nếu đi qua bán kính này sẽ có tin báo gửi về hệ thống.
Ứng dụng cũng có chức năng khai báo các lộ trình di chuyển, khai báo các trường hợp tiếp xúc với người bệnh.
Người cách ly cũng có thể nhận trực tiếp kết quả xét nghiệm COVID-19 từ các trung tâm xét nghiệm trên ứng dụng này.
Ứng dụng Hà Nội Smart City là một ứng dụng đánh giá là khá tốt.
Khi cung cấp cho người dùng cái nhu cầu cần thiết nhất của khi mà ở Hà Nội này.
Mọi người có một cái nhu cầu là biết nơi nào cần cách ly.
Các cái ca F1, F2, những cái nơi bị phát sinh ca bệnh nhân F0.
Thì ứng dụng Hà Nội Smart City cung cấp cái bản đồ khá trực quan.

Các cái địa điểm, các cái nơi mà để cho.

Và thêm nữa là ứng dụng này có cung cấp được các cái tình trạng.
Ví dụ ở Hà Nội bao nhiêu ca đang bị cách ly, bao nhiêu ca lây nhiễm hay những ca nghi ngờ.
Hiện tại, người dân có thể cài đặt ứng dụng Hà Nội Smart City qua Google Play.
Trên điện thoại Android hoặc App Store trên iPhone.
Sau khi cài đặt, màn hình điện thoại sẽ hiển thị biểu tượng Khuê Văn Các và người dùng có thể sử dụng.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đang đề xuất với các cơ quan chức năng lùi thời gian nhận trợ cấp thất nghiệp.
Đối với người lao động nếu đang phải đi cách ly y tế hoặc bị nhiễm COVID-19.
Mà không thể đến nhận tiền trợ cấp thất nghiệp theo quy định.
Điều này nhằm bảo đảm quyền lợi cho người lao động trong bối cảnh dịch COVID-19 diễn biến ngày càng phức tạp.
Dịch COVID-19 đã và đang gây ảnh hưởng trực tiếp và gián tiếp một cách tiêu cực.
Đến hoạt động sản xuất kinh doanh của các ngành nghề lĩnh vực.
Nhiều doanh nghiệp bị thu hẹp các hoạt động hành vi sản xuất kinh doanh.
Nhất là trong ngành dệt may và da dày, dịch vụ, du lịch và bán lẻ.
Dẫn đến một bộ phận người lao động bị mất việc làm.
Trong trường hợp người lao động thất nghiệp làm chế độ hưởng trợ cấp bảo hiểm thất nghiệp.
Mà thuộc đối tượng bị cách ly y tế hoặc phải điều trị covid mười chín.
Thì Bảo hiểm xã hội đề xuất cơ quan chức năng cho phép lùi thêm thời gian nhận tiền trợ cấp thất nghiệp.
Bằng thời gian cách ly y tế hoặc điều trị do nhiễm COVID-19 để bảo đảm quyền lợi cho người lao động.
Gần đây trên mạng xã hội xuất hiện một bức ảnh và thông tin về việc người dân.
Sau khi hết thời gian cách ly.
Đã bỏ đi bó hoa được bệnh viện trao tặng, gây ra nhiều ý kiến trái chiều về việc.
Có hay không nên tặng hoa cho người bệnh trong thời điểm dịch COVID-19?
Còn nhiều diễn biến phức tạp và nước ta đang phải chịu rất nhiều chi phí khác liên quan đến dịch bệnh này.
Mời quý vị khán giả cùng chúng tôi lắng nghe một số ý kiến chung quanh câu chuyện này.
Hình ảnh này xuất hiện những ngày gần đây.
Phản cảm và nên dừng lại là ý kiến của một số người dân.
Khi mà anh vào viện anh có bệnh người ta điều trị cho anh khỏi.
Xong khi người ta ra, người ta.
Thứ nhất là tặng hoa để anh thấy là cái thành quả của bác sĩ rất tốt.
Và anh đã khỏi bệnh.
Thì đáng nhẽ chính cái là anh phải ơn người ta như vậy.
Phải cảm ơn các bác sĩ.
Anh không là cái này vứt đi thì cái này cái đồng chí cái người ấy là phải lên án kịch liệt.
Bên cạnh đó cũng có nhiều ý kiến khác về việc tặng hoa cho người bệnh hay không.
Khi người ta được xuất viện, người ta rất là mừng.
Thế cho nên là nếu như người nhà và những các cái người nào có thể thân quen.
Lên tặng hoa.
Người ta thì người ta lúc ấy cảm thấy cũng rất là hạnh phúc.
Theo tôi thì việc đấy thì cũng là một cái nghĩa tích cực tới chính phủ dành cho những người cách ly.
Nếu mà với số người cách ly quá nhiều như thế thì mình nghĩ là không nên.
Vì cũng một mặt nữa là thì khá tốn thời gian, tụ tập đông người.
Việc tặng hoa nó giống như là một cái sự chia sẻ.
Tuy nhiên đó chỉ nên với những ca bệnh nặng hoặc là những ca bệnh đầu tiên.
Còn với.
Trong cái tình hình hiện nay, chúng ta nên để dành công sức và vật lực để dành cho những cái việc nó thiết thực hơn.
Ngành y tế thì chúng tôi cũng không cần phải, cũng không đòi hỏi phải tri ân, cũng không đòi hỏi là phải được tung hô.
Tuy nhiên rằng là cái việc điều trị thành công cho một bệnh nhân thì bên cạnh cái niềm vui của bệnh nhân.
Thì nó cũng có niềm vui của ngành y tế.
Thế tôi nghĩ là chúng ta chia sẻ với nhau chứ không nhất thiết phải lãng phí như vậy.

Có thể thấy việc nên hay không nên tặng hoa.
Cho người bệnh, có lẽ cần xem xét vào nhiều yếu tố thời gian, không gian, sự thiết thực của hành động này.
Nhưng có một điều chắc chắn rằng, dù tặng hoa hay không tặng hoa, khi nhìn vào những hình ảnh này.
Các bác sĩ nơi tuyến đầu chống dịch, các anh bộ đội Cụ Hồ ngủ ngoài trời để nhường chỗ cho người dân cách ly.
Những vị lãnh đạo của đất nước và hàng chục nghìn người lặng lẽ âm thầm ngày ngày chống dịch.
Bảo đảm an toàn tối đa cho nhân dân.
Họ là những người xứng đáng nhất được tôn vinh và được người dân.
Dành tặng những tình cảm chân quý.
Thưa quý vị, những ngày qua, tỉnh Hà Tĩnh đã có nhiều hoạt động hết sức thiết thực.
Nhằm phát huy vai trò xung kích tình nguyện trong việc chung tay phòng chống dịch bệnh, bảo vệ sức khỏe cộng đồng.
Bên cạnh việc làm của các tập thể, còn có những cá nhân trên địa bàn huyện Nghi Xuân, Hà Tĩnh.
Được đánh giá cao về lòng tương thân tương ái, góp phần cùng chính quyền địa phương đẩy lùi dịch bệnh.
Chung tay cùng cả nước phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Toàn huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh đã cụ thể hóa thực hiện bằng nhiều việc làm thiết thực.
Tại các cơ sở đoàn, đoàn viên thanh niên đã thành lập các đội phát tờ rơi tuyên truyền phòng chống COVID-19.
Tổ chức các đợt gia quân vệ sinh môi trường, phát khẩu trang miễn phí.
Để chủ động trong công tác triển khai phòng chống dịch covid mười chín.
Huyện Nghi Xuân cũng đã chuẩn bị sẵn 4 cơ sở cách ly tập trung khi bệnh viện đa khoa huyện quá tải.
Đặc biệt trên địa bàn huyện đã xuất hiện những cá nhân có trách nhiệm.
Phát huy tinh thần mỗi người là một chiến sĩ trên mặt trận phòng chống dịch.
Điển hình như tấm gương của anh Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ khách sạn Hanvet ở xã Xuân Thành, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Chấp nhận ngừng việc kinh doanh để dành toàn bộ khuôn viên với 40 phòng nghỉ.
Làm nơi cách ly y tế cho những người từ vùng dịch COVID-19 trở về địa phương.
Đây là một việc làm rất đáng biểu dương, khen ngợi, tháo gỡ một phần khó khăn không nhỏ cho địa phương.
Trước cái tình hình diễn biến ngày càng phức tạp của dịch bệnh.
Thì là một đơn vị đóng trên địa bàn mà có rất nhiều con em ở nước ngoài về.
Thì chúng tôi đã quyết định đóng cửa khách sạn 15 ngày để đón một số người ở nước ngoài về.
Làm khu cách ly cho người ta để bảo đảm được sự an toàn dịch bệnh.
Mặc dù là cũng có những cái khó khăn nhất định, có những cái phản đối rất là kịch liệt của những người xung quanh.
Nhưng mà với cái tinh thần tương thân tương ái của Hanvest.
Thì chúng tôi sẵn sàng đóng cửa khách sạn và cũng nhờ chính quyền địa phương thuyết phục.
Cũng như là chúng tôi đã giải thích được thì mọi người xung quanh bà con cũng rất là ủng hộ chúng tôi.
Thì Nghi Xuân là địa phương rất là chủ động để triển khai thực hiện cái tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng.
Phó Thủ tướng, đặc biệt là cái tinh thần bốn tại chỗ mà theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Từ chỗ đó nên cái việc kiểm soát, đánh giá tình hình rồi cách ly tập trung, cách ly y tế, cách ly tại hộ gia đình thì chúng tôi thực hiện rất tốt.
Và trong quá trình triển khai thực hiện này được cấp ủy, chính quyền các cấp.
Đặc biệt là các hộ gia đình, bà con nhân dân đồng thuận rất cao và thực hiện một cách rất nghiêm túc.
Đặc biệt là sau khi thực hiện lời kêu gọi của Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thì các doanh nghiệp của Nghi Xuân đã vào cuộc một cách tích cực để chúng ta thực hiện thành công công tác phòng chống dịch Covid trên đất nước chúng ta.
Để xây dựng quê hương, xây dựng đất nước ngày một yên bình và hùng mạnh hơn.
Tại huyện Nghi Xuân, số người đi từ vùng dịch về địa bàn có hơn 518 người.
Trong thời gian tới, Hà Tĩnh tiếp tục tích cực triển khai các hoạt động phòng chống dịch bệnh.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền để nhân dân nhận thức rõ tính chất nguy hiểm và tác hại nghiêm trọng của dịch bệnh.
đặc biệt các doanh nghiệp của quốc gia đã bảo vệ một cách tích cực để chúng ta thực hiện thành công công tác phòng chống dịch bệnh
tại huyện nghi xuân số người đi từ vùng dịch về địa bàn có hơn năm trăm mười tám người
trong thời gian tới hà tĩnh tiếp tục tích cực triển khai các hoạt động phòng chống dịch bệnh

thì điều người dân vô cùng quan tâm đó là loại thuốc hay vaccine nào có thể chữa được căn bệnh này